Trước những thiệt hại của nhân dân do thiên tai bất thường xảy ra vừa qua.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Phú Yên đã sử dụng kinh phí từ quỹ cứu trợ.
Để hỗ trợ khẩn cấp cho các gia đình bị thiệt hại nặng.
Giúp người dân sớm ổn định đời sống sản xuất.
Trước mắt gia đình có người chết và mất tích được hỗ trợ 6 triệu đồng một người.
Có người bị thương nặng được nhận 3 triệu đồng một người.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh lên phương án hỗ trợ 30 triệu đồng một nhà cho gia đình có nhà bị sập hoàn toàn.
Và 15 triệu đồng nếu có nhà bị hư hỏng nặng từ 50% trở lên.
Ngư dân có tàu thuyền bị hư hỏng hoàn toàn được hỗ trợ 15 triệu đồng một trường hợp.
Các trường hợp còn lại được xem xét hỗ trợ theo mức độ hư hỏng thiệt hại.
Ông Hồ Hồng Nam, Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Phú Yên cho biết.
Sự hỗ trợ trên góp phần tạo động lực để nhân dân khắc phục thiệt hại do thiên tai gây ra.
Và sớm ổn định cuộc sống, khôi phục sản xuất.
Các địa phương cần khẩn trương hướng dẫn người dân thực hiện những thủ tục cần thiết.
Đảm bảo đúng và đủ đối tượng nhận hỗ trợ theo quy định.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Phú Yên cũng kêu gọi và mong muốn nhận được thêm các nguồn lực khác.
Từ các cơ quan đơn vị doanh nghiệp, nhà hảo tâm để giúp đỡ nhân dân vượt qua khó khăn.
Các giải pháp lâu dài giúp nhân dân ổn định cuộc sống và tái sản xuất cũng được thực hiện.
Theo ông Trần Hữu Thế, Chủ tịch UBND tỉnh Phú Yên.
Ubnd tỉnh sẽ làm việc với phía các ngân hàng để có nguồn vốn giúp người dân phục hồi.
Và phát triển sinh kế sau những thiệt hại trên.
Đa số các hộ nuôi trồng thủy sản đều có vay vốn nên cũng cần xem xét các quy định của nhà nước.
Để thực hiện việc khoanh nợ, giãn nợ.
Về lâu dài, vùng nuôi thủy sản của Phú Yên phải được tính toán lại cho phù hợp.
Để đảm bảo an toàn và có khả năng chống chịu với những diễn biến thất thường của thiên tai.
Mưa lớn kèm gió giật mạnh trong 2 ngày 30 và ngày 1 tháng 3 ở tỉnh Phú Yên.
đã gây thiệt hại nặng nề cho người dân.
Đã có một người tử vong và một người mất tích do bị lốc cuốn tại khu vực nuôi trồng thủy sản.
Xã An Hòa Hải, huyện Tuy An.
Có 14 gia đình có nhà bị sập đổ, tốc mái, trên 117 tàu thuyền đánh cá công suất nhỏ.
chiều dài dưới 15 mét của ngư dân bốn địa phương ven biển bị gió lốc, sóng biển đánh chìm.
Vùng nuôi tôm hùm giống ở xã An Hòa Hải, huyện Tuy An có 2.450 lồng nuôi tôm hùm bị trôi giạt.